Đến dạ dày. Tại Việt Nam, có tới 70% dân số có nguy cơ mắc bệnh lý dạ dày, đặc biệt ung thư dạ dày đang ngày càng trẻ hóa.
Trong đó, bệnh nhân dưới 40 tuổi chiếm tỷ lệ khoảng 20.
Những cái rối loạn chủ yếu là những cái trường hợp mà bệnh nhân trào ngược dạ dày thực quản.
Rồi những cái viêm dạ dày cấp hoặc là mãn tính.
Và những trường hợp có những cái rối loạn về tiêu hóa như hội chứng ruột kích thích.
Hay là hội chứng đầy bụng khó tiêu, cái tần suất.
Đến gặp để khám và điều trị tại bệnh viện ngày càng tăng.
Những cái nguyên nhân do gia tăng thì có rất là nhiều.
Đặc biệt liên quan những yếu tố chính như là cái.
Một là cái chế độ ăn uống do cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nó nhiều khi không được đảm bảo.
Cái thứ hai là sử dụng các cái đồ uống kích thích rất là nhiều.
Ví dụ như là tỷ lệ sử dụng rượu rồi cà phê tăng cao.
Và nguyên nhân thứ ba đặc biệt nó liên quan tới cái vấn đề các cái stress trong công việc.
Đặc biệt là ở đô thị nó ngày càng gia tăng.
Và ngoài ra thì một số những trường hợp mà liên quan tới cái sử dụng thuốc.
Do điều trị những bệnh lý khác, ví dụ như là tiểu đường.
Như là cao huyết áp, vân vân đều có thể gây nên các cái rối loạn về đường tiêu hóa.
Khi mà việc sử dụng thuốc kéo dài hoặc là sử dụng không đúng theo chỉ định.
Các bệnh lý đường tiêu hóa như trào ngược dạ dày thực quản, viêm loét dạ dày thực quản.
Là những bệnh lý thường gặp nhưng dễ bị bỏ sót bởi các triệu chứng không điển hình.
Như ợ hơi, ợ nóng, ợ chua, buồn nôn, đau bụng, đau tức ngực, khó nuốt, ho kéo dài.
Vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo mọi người dân cần chú ý đến những triệu chứng bất thường.
Và tới các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị sớm, tránh những biến chứng nguy hiểm.
Vừa qua, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam đã phối hợp với Bộ Y tế, Văn phòng Tổ chức Y tế Thế.
Giới tại Việt Nam và Công đoàn ngành y tế phát động cuộc thi đi bộ vì sức khỏe Walk for Your Health. Chương.
Trình này nằm trong chuỗi hoạt động Walk Your Talk do Tổ chức Y tế Thế giới phát động trên toàn cầu.
Chương trình được tổ chức trong vòng 100 ngày.
Dự kiến bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2019.
Đây là sáng kiến đã được đưa ra tại trụ sở của WHO tại Geneva nhằm thúc đẩy lối sống lành mạnh tại.
Nơi làm việc và phản ánh cam kết của nhân viên y tế, thúc đẩy chiến lược toàn diện cho một nơi làm.
Việc lành mạnh và giải quyết các vấn đề sức khỏe, bao gồm hoạt động thể chất, sức khỏe và an toàn.
Dinh dưỡng nghề nghiệp. Mọi người dân đều được khuyến khích tham gia chương trình bằng việc đăng.
Ký qua ứng dụng di động đi bộ vì sức khỏe.
Chi tiết cuộc thi được đăng tải trên website của chương trình http dibo.vn hoặc http walk.vn. Mình nghĩ rằng là cái hoạt động đi bộ hoặc là chạy bộ ấy là một cái đoạn.
chương trình sẽ thu hút hơn một trăm linh lượt đăng ký và tham gia theo thông tin từ ban tổ chức

thưa quý vị và các bạn môi trường ô nhiễm đã đang và sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy cho sức khỏe của người dân

Của người dân trên toàn cầu, trong đó ô nhiễm không khí là vấn đề đã trở thành nội dung được quan tâm tại nhiều hội nghị.
Diễn đàn trên thế giới. Ô nhiễm không khí đang đe dọa đến cuộc sống của tất cả chúng ta, ảnh hưởng đến việc tiến tới các mục tiêu phát triển bền vững với những số liệu dường như biết nói về mức độ nguy hại và tác động của nó tới sức khỏe con người.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO năm 2018, ô nhiễm không khí khiến cho 7 triệu trẻ sinh non tử vong, trong đó có 1,5 triệu ca ở khu vực Nam và Đông Nam Á.
Ở các thành phố lớn tại châu Á thì cứ 10 người sẽ có 9 người phải hít thở bầu không khí.
Ô nhiễm gây nguy hại đến sức khỏe.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo, trên thế giới, trung bình 10 người lại có 9 người đang hít thở không khí chứa hàm lượng chất gây ô nhiễm cao.
Ước tính mỗi năm lại có 7 triệu người chết do ô nhiễm không khí trong nhà và ngoài trời.
Riêng trong năm 2016, ô nhiễm không khí ngoài trời cướp đi sinh mạng của khoảng 4,2 triệu người.
Trong khi ô nhiễm không khí trong nhà do nấu ăn bằng các nhiên liệu và công nghệ gây ô nhiễm làm khoảng 3,8 người chết.
Cũng theo đánh giá của WHO, khoảng 7 triệu người tử vong hàng năm do phơi nhiễm các hạt mịn có trong không khí bị ô nhiễm.
Những hạt này có khả năng thâm nhập vào sâu trong phổi và hệ thống tim mạch.
Gây ra các bệnh như đột quỵ, tim, ung thư phổi, tắc nghẽn phổi mãn tính và nhiễm trùng hô hấp.
Hơn 90% ca tử vong liên quan ô nhiễm không khí xảy ra tại các nước có thu nhập trung bình và thấp.
Phần lớn tại châu Á và châu Phi, sau đó là tại khu vực Đông Địa Trung Hải, châu Âu và châu Mỹ.
Ô nhiễm không khí được chứng minh là làm giảm tuổi thọ trung bình từ 2 cho đến 24 tháng.
Tùy vào mức độ ô nhiễm.
Dưới tác động của ô nhiễm môi trường, mỗi năm có tới 14% trẻ em từ 5 đến 18 tuổi bị hen suyễn.
Và hơn 540.000 trẻ em dưới 5 tuổi chết vì bệnh hô hấp.
Phụ nữ mang thai tiếp xúc với ô nhiễm không khí có thể ảnh hưởng đến sự phát triển não bộ của thai nhi.
Gây suy giảm nhận thức ở cả trẻ em và người lớn.
Đây cũng là nguyên nhân khiến tuổi thọ trung bình toàn cầu giảm 1,8 năm.
Cao hơn 1,6 năm do hút thuốc lá. Chúng ta thấy là trong những cái cơ quan trong cơ thể thì có thể nói là phổi là một trong những cơ quan đặc biệt. Tại vì không có một cơ quan nào mà hàng ngày, hàng giờ và liên tục tiếp xúc với môi trường. Thì phổi chúng ta là qua động tác hít thở thì tất cả các không khí ở trong môi trường được trao đổi qua các động tác đó. Và chính vì thế các bệnh lý của đường hô hấp liên quan chặt chẽ tới cái bầu không khí mà chúng ta đang sống và chúng ta đang hít thở.
Theo kết quả ban đầu của một số nghiên cứu, không khí ô nhiễm chứa yếu tố làm cho bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính nặng lên.
Về lâu dài, tạo thuận lợi cho bệnh tiến triển, tăng nguy cơ tử vong ở những người nhạy cảm.
Đặc biệt ở những người bị suy hô hấp mạn tính nặng, tạo thuận lợi cho nhiễm khuẩn và các bệnh hô hấp phát triển.
Ở trẻ em và đó là nguy cơ phát triển bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính về sau. Như chúng ta đã biết thì ở các đô.
Thị lớn thì thường có cái, đặc biệt là các nước phát triển thì cái ảnh hưởng của cái môi trường ô nhiễm với do không khí và bụi thì rất là lớn.
Cụ thể như ở Hà Nội mình thì từ tháng Giêng ra Tết, từ hồi ra Tết Nguyên đán đến giờ thì tình trạng ô nhiễm không khí ở mức gọi là báo động.
Theo như các nhà quan trắc thì là đã có những thời điểm lên đến trên 100, trên 200 đến thậm chí là có ngưỡng lúc.
Tại thời điểm cả đỉnh cao nhất là có đến trên 300 AQI rồi.
Cho nên là tình trạng.
Ô nhiễm không khí đang ở mức gọi là báo động và cần phải nghiên cứu các biện pháp để phòng tránh cái trường hợp đấy ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, tại Hà Nội, qua các thông số đo đạc được, có thể thấy ô nhiễm môi trường không khí xuất hiện tập trung vào mùa đông và đầu xuân.
Thời gian thường diễn ra trong tháng 1 đến tháng 2 hàng năm, có năm kéo dài đến tận tháng 3 như năm nay.
Số liệu quan trắc tại trạm quan trắc một số khu vực ở Hà Nội cho thấy bụi đen vượt cao so với giới hạn cho phép.
Cụ thể, nồng độ bụi cao đột biến trong tháng 2, tháng 3 vừa qua dẫn đến tình trạng ô nhiễm cục bộ tại Hà Nội.
Nguyên nhân của tình trạng ô nhiễm là do giao thông, nơi nào mật độ giao thông cao thì ô nhiễm cao vượt mức.
Tương tự, nơi nào có công trình xây dựng không quản lý tốt cũng xảy ra, hoặc nơi có nhà máy, xưởng sản xuất hoặc diễn ra hoạt động đốt rác của người dân thì mức độ ô nhiễm tăng cao.
Qua số liệu quan trắc của các trạm quan trắc tại một số đô thị thì chúng ta có thể thấy rằng là trong.
Mấy năm gần đây thì có rất nhiều ngày trong năm thì đã có cái chỉ nồng độ PM 2,5 vượt quá tiêu chuẩn 1,5 đến 2 lần.
Thì chúng ta thấy rằng là rất là đặc biệt là trong những cái tháng mùa đông, chúng ta thấy ví dụ như là mấy tháng đầu năm của năm 2019 thì có rất là nhiều ngày.
Đấy là cái chỉ số AQI, chỉ số chất lượng không khí.

Thậm chí là có một số nơi là màu tím.
Thế thì chúng ta thấy là cái chất lượng không khí như vậy thì đã có rất là đáng lo ngại tại một số các cái đô thị tại Việt Nam.
Khi nói đến chất lượng không khí, người ta quan tâm hàng đầu đến bụi.
Có thể theo đường thở vào cơ thể và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe.
Thời gian vừa qua, ô nhiễm không khí ở Hà Nội thường xuyên ở mức báo động.
Những biện pháp thông thường như đeo các loại khẩu trang y tế, khẩu trang vải được cho là không hiệu quả, nhất là đối với loại bụi mịn này.
Theo tiêu chuẩn của Hoa Kỳ, chất lượng không khí được chia làm 5 mức.
Từ 0 cho đến 100 là chất lượng không khí tốt và chấp nhận được.
Từ 101 đến 200 là kém.
Người dân nhóm nhạy cảm cần hạn chế ra ngoài.
Chỉ số AQI từ 201 đến 300 là xấu.
Nhóm nhạy cảm tránh ra ngoài, những người khác hạn chế ở ngoài.
Nếu thang AQI vượt quá 300 là mức nguy hại, cảnh báo sức khỏe khẩn cấp, mọi người nên ở trong nhà.
Trung bình mỗi người cần khoảng 10.000 lít không khí để thở mỗi ngày.
Do đó khi chất lượng không khí không bảo đảm có thể gây ra hàng loạt bệnh tật về đường hô hấp, tim, ung thư.
Trường hợp cấp tính nặng có thể dẫn đến ngạt do suy hô hấp, nhiễm độc máu.
Ảnh hưởng tim, phổi, thậm chí tử vong.
Trường hợp mạn tính là viêm phổi, viêm phế quản mạn tính và các bệnh phổi tắc nghẽn mạn tính.
Hèn suyễn, tim mạch, viêm da, kích ứng da, căng thẳng thần kinh.
Với các hạt bụi thô sẽ gây tổn thương, viêm hệ hô hấp.
Riêng bụi PM2.5 có khả năng thẩm thấu, di chuyển, hấp thụ vào trong máu.
Đặc biệt nguy hiểm khi các bụi này là hợp chất hữu cơ, thuốc trừ sâu, kim loại nặng.
Có thể gây nhiễm độc, ung thư, hèn suyễn. Như chúng ta đã biết thì cây bụi, bản chất cây bụi thì nó sẽ là có các thành phần.
Vô cơ hay hữu cơ hay là vi sinh vật thì bụi thì nó có nhiều kích thước. Một là cái kích thước nhỏ nhất của nó là dưới 1 micromet thì là bụi đấy có thể xâm nhập thẳng vào phế nang và theo thẩm thấu và có thể vào máu. Những trường hợp đấy thì rất là nguy hiểm và ít ít ít có khả năng giữ lại cơ thể, sức đề kháng cơ thể khó có khả năng hàng rào bảo vệ có giữ lại, thì những trường hợp đấy rất nguy hiểm. Và có loại thứ hai nữa là cũng là từ 1 đến 5 micromet cũng xâm nhập thẳng và cũng rất khó bị cản trở.
Và thường tập trung ở phế nang, nguy hiểm nhất là loại từ 2 đến 3 micromet.
Còn bụi từ 5 đến 10 micromet thường lắng đọng ở phế quản.
Thì là có các hệ thống bảo vệ khác của cơ thể có thể là tích lũy và có thể đào thải ra ngoài.
Và các cái bụi lớn hơn nữa là trên 10 micromet thì là thường đọng ở đường hô hấp trên.
Gây các kích ứng cụ thể như ho, hắt hơi, sổ mũi.
Mà đặc biệt là những người có.
Cơ thể nhạy cảm thì gây đến các cái triệu chứng của viêm long đường hô hấp.
Nhóm dễ bị ảnh hưởng nhất là người cao tuổi, phụ nữ có thai.
Có thể gây ảnh hưởng bào thai, trẻ em, người có sẵn các bệnh lý mạn tính.
Những người khỏe mạnh có chức năng thông khí phổi lớn.
Có thể đào thải phần lớn các chất gây ô nhiễm từ ngoài vào.
Nhưng với những người có sẵn các bệnh lý hô hấp.
Thì khả năng đào thải kém hơn, hấp thụ chất ô nhiễm trong không khí cao hơn.
Nên dễ bị ảnh hưởng bởi ô nhiễm không khí.
Tuy nhiên, dù sống trong môi trường ô nhiễm.
Nhưng không phải ai cũng mắc bệnh do phụ thuộc vào hệ miễn dịch.
Chức năng đào thải của cơ thể, chất độc hại và nồng độ vào cơ thể.
Bụi mà có kích thước từ 2 đến 30 km là loại bụi rất nguy hiểm.
Nó đã có thể lắng đọng nhiều, tập trung chủ yếu ở phía Nam.
Chiếm khoảng 8-90% là lắng đọng ở phế nang phổi.
Như vậy thì khi lắng đọng ở đấy thì.
Theo hàng rào bảo vệ của cơ thể thì là phải có phản ứng đào thải ra ngoài.
Nhưng mà bởi vì lắng đọng lớn, xâm nhập nhiều.
Thì dẫn đến hệ thống hàng rào bảo vệ của cơ thể.
Hoạt động sẽ kích ứng thành một vòng xoắn bảo vệ.
Đầu tiên là tế bào, sau đấy là dẫn đến dịch thể.
Và cả kích hoạt các hệ thống khác nữa.
Thì dẫn đến cái tình trạng là phản ứng viêm.
Mình gọi là phản ứng viêm để đối với các cái tác nhân gây bệnh đấy.
Chính vì vậy cho nên mình mới có các cái triệu chứng hắt hơi.
Ho kéo dài đầu tiên là ho khan.
Sau đấy kéo dài là dẫn đến ho lao, viêm lao, ho khạc đờm.
Đó là các cái hiện tượng từ những triệu chứng đầu tiên của cái hệ thống.
Đó là phản xạ của cơ thể để bảo vệ đường thở, bảo vệ phổi.
Nhưng tình trạng này tiếp diễn kéo dài.
Thì sự xâm nhập của các bụi vô cơ, hữu cơ mà có độc cho cơ thể.
Ví dụ như bụi vô cơ như là các kim loại nặng.
Như arsen hay silic.
Nó có các bụi hữu cơ khác như benzen.
Hay là các cái độc tố khác xâm nhập cơ thể.
Hay là các vi sinh vật có kích thước nhỏ xâm nhập cơ thể có thể gây bệnh cho cơ thể.
Với thói quen sử dụng khẩu trang y tế, khẩu trang vải khi ra đường.
Nhiều người tin rằng hành động đeo khẩu trang giúp họ an toàn tuyệt đối.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định.
Đối với bụi mịn PM 2.5 thì những loại khẩu trang này không có tác dụng.
Cũng rất là nhiều người để bảo vệ mình thì đã đeo những loại khẩu thang.
Nhưng mà những cái lấy loại khẩu trang rất là thông thường.
Vải thì nó không có cái tác dụng là ngăn những cái loại.
Bụi mịn nhỏ hơn 1/30 cái sợi tóc.
Mà chỉ có tác dụng ngăn những cái bụi gọi là bụi lớn.
Bụi xây dựng, bụi lớn thôi.
Và để muốn ngăn nó thì cũng có một số vài loại.
Cái loại khẩu trang nó đặc biệt.
Để nó làm sao có những cái cấu tạo cho nó tương đối đặc biệt.
Để làm sao có thể ngăn được cái bụi mịn 2,5 đấy.
Tuy vậy, dù khẩu trang thông thường không thể phòng tránh được bụi PM 2.5.
Nhưng cũng sẽ hạn chế phần nào.
Bụi khói khi lưu thông trên đường.
Bên cạnh đó, những người bệnh mạn tính.
Bệnh tim mạch, hô hấp hoặc người có sẵn bệnh nền.
Nếu thấy bất cứ triệu chứng ho, khó thở tăng lên.
Cần đi khám ngay.
Lời khuyên dành cho những người đã có nền bệnh mãn tính là hạn chế ra ngoài.
Trong cái môi trường đang thay đổi thời tiết và cái lượng bụi lớn như vậy.
Thì những người mà nhạy cảm như trẻ em, người già.
Hay là những người có bệnh nền mãn tính.
Thường thì chỉ số AQI trên 150 là bắt đầu có biểu hiện triệu chứng rồi.
Thì những người đấy, những đối tượng thuộc diện nhạy cảm đấy.
Thì nên hạn chế ra ngoài khi không cần thiết.
Còn những trường hợp người dân thông thường mà bắt buộc phải ra ngoài để đi lấy công việc.
Thì mặc dù là thì nên đeo khẩu trang.
Tất nhiên khẩu trang thì không thể là kiểm soát hết toàn bộ cái bụi đấy được.
Nhưng mà khẩu trang bây giờ khuyến cáo thì nên đeo khẩu trang than hoạt tính.
Thì khẩu trang than hoạt tính thì có tác dụng.
Nó có ba lớp.
Một là vật lý cản bụi, cản trở bằng phương pháp vật lý.
Hai nó có cái tác dụng khử độc.
Thì là cái tác dụng khử độc của than hoạt tính nó có giá trị nhất định.
Thì được hạn chế được phần nào đấy vấn đề ô nhiễm không khí.
Thì như vậy thì nhưng nguyên tắc của nó thì đeo được một lần.
Bởi vì nếu mà dùng nhiều thì nó sẽ tác dụng nó sẽ mất đi.
Bởi vì nó đã đầy, nó khử độc, nó đã bão hòa rồi thì không còn tác dụng nữa.
Như vậy thì nên sử dụng khẩu trang than hoạt tính một lần.
Thưa quý vị và các bạn, ô nhiễm không khí ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe là điều không thể phủ nhận.
Và trong lúc tất cả chúng ta vẫn đang tìm cách khắc phục tình trạng này.
Trước khi nó đem lại những hậu quả nghiêm trọng hơn nữa.
Thì chủ động các biện pháp để tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân vẫn luôn là điều cần thiết.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.